Tiếp Thống đốc Ngân hàng Trung ương Thái Lan Veerathai Santi Rabop, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng khi hai bên ký kết và triển khai nhiều văn bản hợp tác quan trọng. Đây là tiền đề cho cuộc họp nội các chung giữa Việt Nam và Thái Lan sắp tới.
Thủ tướng chúc hợp tác giữa hai ngân hàng trung ương và hệ thống ngân hàng hai nước sẽ ngày một chặt chẽ, góp phần xây dựng và phát triển hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia.
Thủ tướng tin tưởng quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ, nhất là trong lĩnh vực thương mại đầu tư.
Hiện Thái Lan là đối tác thương mại lớn thứ nhất của Việt Nam trong khu vực ASEAN, với tổng kim ngạch thương mại song phương đạt 17,3 tỷ đô la Mỹ năm 2018 và mục tiêu đạt 20 tỷ đô la Mỹ trong năm 2019.
Thái Lan là nhà đầu tư lớn thứ 10 trên 116 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam và đứng thứ ba trong ASEAN với tổng vốn đăng ký đạt hơn 8 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam luôn làm hết sức mình để ủng hộ các nhà đầu tư Thái Lan.
Hai chính phủ luôn nỗ lực bảo vệ quyền lợi chính đáng của các nhà đầu tư doanh nghiệp hai nước.
Thống đốc Santi Prabok cảm ơn sự ủng hộ, hỗ trợ của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đối với hợp tác của hai ngân hàng trung ương trong suốt thời gian qua.
Nêu rõ quan hệ hợp tác đầu tư thương mại song phương phát triển mạnh mẽ những năm qua và Ngân hàng Trung ương Thái Lan luôn mong muốn đóng góp tích cực vào quan hệ này.
Ông cho rằng hai bên cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác trong lĩnh vực tài chính ngân hàng để tạo thuận lợi cho hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Nhất là giảm chi phí và tạo thuận lợi về thanh toán cho các nhà đầu tư doanh nghiệp.
Hai bên cũng có nhiều triển vọng hợp tác về giám sát ngân hàng, thúc đẩy thanh toán, giao dịch xuyên biên giới, giảm thiểu rủi ro trong lĩnh vực ngân hàng ở thời đại số.
Thái Lan luôn ủng hộ các sáng kiến của Việt Nam trong hợp tác ASEAN cũng như song phương, nhất là trên lĩnh vực tài chính ngân hàng.